Đoàn kiểm tra số 720 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với báo Nhân dân.
Về việc thông qua kết quả kiểm tra việc quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 18 và nghị quyết số 19.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 gắn với thực hiện kết luận số 64 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tại Báo Nhân dân. Cùng tham dự buổi làm việc có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Theo dự thảo báo cáo của đoàn kiểm tra, thời gian qua, báo Nhân dân tiếp tục sắp xếp, kiện toàn cơ cấu tổ chức.
Bộ máy, cán bộ lãnh đạo quản lý và số lượng người làm việc trong các đơn vị trực thuộc.
Theo hướng tinh gọn, hiệu quả, đổi mới. Kiện toàn tổ chức bộ máy gắn với hoàn thiện chức năng.
Nhiệm vụ, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức viên chức.
Hoạt động của Đảng ủy luôn giữ vững được vai trò hạt nhân chính trị.
Dự thảo cũng nêu một số hạn chế như do đề án vị trí việc làm sắp xếp lại biên chế chưa được triển khai và thông qua.
Nên chưa có lộ trình thực hiện để bảo đảm mục tiêu đến năm 2021.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thuận Hữu mong muốn đoàn kiểm tra kiến nghị lên Ban Bí thư.
Việc tập trung đầu tư cho các cơ quan báo chí chủ lực của Đảng và Nhà nước trong bối cảnh truyền thông phát triển như hiện nay.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho rằng báo Nhân dân cần tiếp tục đưa việc thực hiện nghị quyết số 18 và 19 vào cuộc sống.
Bên cạnh đó, trước sự biến đổi nhanh chóng của công nghệ truyền thông, Bộ biên tập báo Nhân dân cần có những giải pháp để thích ứng với sự thay đổi này.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng cho rằng, mặc dù nhiệm vụ của báo Nhân dân tăng thêm.
Nhưng Bộ biên tập báo Nhân dân cần tiếp tục sắp xếp lại tổ chức bộ máy để không làm tăng biên chế.